Đội danh dự Ethiopia. Sau khi giới thiệu các quan chức hai nước tham dự lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân và Tổng thống Mulatu Teshome, phu nhân, cùng xem điệu múa truyền thống của Ethiopia chào đón khách quý đến thăm.
Ngay chiều cùng ngày, tối 23 tháng 8 theo giờ Việt Nam, tại phủ Tổng thống ở thủ đô Addis Ababa, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hội đàm với Tổng thống Mulatu Teshome.
Cần phải thẳng thắn nhìn nhận, tái cơ cấu kinh tế còn có mặt hạn chế bất cập như là nhiều ngành lĩnh vực chuyển dịch còn chậm.
Chưa thực hiện được một số mục tiêu yêu cầu đề ra. Do vậy, tổ tư vấn kinh tế cần phải chủ động phân tích, thấy được những khó khăn bên trong và bên ngoài.
Từ đó góp ý về các cơ chế chính sách để đưa đất nước vượt qua khó khăn thách thức, phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu như vậy tại buổi làm việc với tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng vào chiều nay.
Hiện kết quả đạt được của tổ tư vấn vẫn còn khiêm tốn so với mục tiêu.
Yêu cầu vào năm 2020 cần tạo được tiền đề vững chắc.
Giai đoạn kế hoạch 5 năm tiếp theo phát triển nhanh hơn.
GDP tăng bình quân từ 7 đến 7,5 một năm.
Nhất là đặt trong bối cảnh kinh tế thế giới đang diễn biến phức tạp.
Nhiều rủi ro, ảnh hưởng tiêu cực đến kết cấu và mô hình tăng trưởng của Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ, hoạt động của tổ tư vấn vẫn còn một số tồn tại, hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Cho nên là cái khuyến nghị cơ chế chính sách cụ thể của tổ là một khắc phục phải thường xuyên hơn. Và điều này cũng là tiềm năng, nguồn lực và trí tuệ của tổ chúng ta. Mà đây toàn những nhà kinh tế lớn của đất nước, của thế giới. Thì cái khuyến cáo chính sách này, khuyến nghị chính sách này cơ chế rất quan trọng. Đặc biệt là tính chủ động của tổ tư vấn chưa cao.
Thủ tướng nhấn mạnh những chủ trương, chính sách, giải pháp chỉ đạo điều hành được khẳng định là đúng đắn.
Thì cần tập trung làm cho tốt, như việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Cần tiếp tục đẩy mạnh, coi đây là một dư địa trong phát triển.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ sẽ thực hiện mạnh mẽ.
Tái cơ cấu, đổi mới mô hình tăng trưởng, giữ ổn định kinh tế vĩ mô để không có cú sốc xảy ra với nền kinh tế.
Tăng cường khả năng chống chịu của nền kinh tế với các biện pháp kịp thời hơn.
Thủ tướng mong muốn tiếp tục nhận được các ý kiến đóng góp của tổ tư vấn về các giải pháp ngắn hạn.
Trung và dài hạn để vượt qua các khó khăn thách thức hiện nay của kinh tế thế giới.
Đổi mới các phong trào thi đua theo hướng trọng tâm, thiết thực với đoàn viên, hội viên.
Gắn với sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu quả là nhấn mạnh của đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại hội nghị sơ kết hoạt động thi đua 6 tháng đầu năm 2018 của khối thi đua.
Các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức liên hiệp diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Trong thời gian qua, các phong trào thi đua trong khối các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức liên hiệp.
Đã có nhiều sáng tạo, đổi mới.
Cả về nội dung và hình thức, đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của đoàn viên, hội viên.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị mỗi thành viên trong khối cần quyết liệt thực hiện các giải pháp phù hợp.
Chủ động nắm chắc tình hình nhân dân, tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Thống nhất giữa các thành viên để phát huy vai trò giám sát, phản biện xã hội.
Tích cực tham gia công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí, chung tay vì người nghèo.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước năm 2015.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho 6 thành viên trong khối các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức liên hiệp.
Bây giờ là lúc mà chúng ta cùng nhìn lại những điểm nhấn của đoàn thể thao Việt Nam.
Tại ngày thi đấu chính thức thứ 5 Đại hội Thể thao ASEAN 2019.
Thông tin được chờ đợi nhất trong ngày hôm nay là trận đấu thuộc vòng đấu loại trực tiếp.
Giữa đội tuyển Olympic Việt Nam và đội tuyển Bahrain.
Trận đấu vừa kết thúc cách đây ít phút và không phụ vào sự chờ đợi của hàng triệu người hâm mộ bóng đá.
chúng ta đã giành chiến thắng một nhờ bản thắng quý hơn vàng
Nhờ bàn thắng quý hơn vàng của Công Phượng.
Ở những phút cuối cùng của trận đấu, đưa đội tuyển của chúng ta vào thẳng vòng tứ kết gặp đội tuyển Syria.
Hôm nay cũng là một ngày vui của đoàn thể thao Việt Nam.
Khi mà chúng ta đã giải tỏa được cơn khát vàng bằng chiến thắng đầy bất ngờ của bộ môn rolling.
Ở chung kết môn rolling đội nội dung thuyền 4 nữ, 4 tay chèo của Việt Nam.
Gồm Tạ Thanh Huyền, Lương Thị Thảo, Hồ Thị Ly và Phạm Thị Thảo.
Đã thi đấu xuất sắc về đích với thành tích 7 phút 01 giây 11 để mang về tấm huy chương vàng đầu tiên.
Cho đoàn thể thao Việt Nam tại ASEAN 2010.
Như vậy là vào lúc này trên bảng tổng sắp, đoàn thể thao của Việt Nam đã vươn lên vị trí thứ 14.
Ba đoàn dẫn đầu vẫn thuộc về các nước Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Thưa quý vị, và cũng xin được chúc mừng đội tuyển Olympic Việt Nam lần đầu tiên đã lọt vào tứ kết ASEAN.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân về không khí trận đấu giữa Olympic Việt Nam.
Và Olympic Bahrain tại vòng 1/8 của trận đấu.
Thưa quý vị và các bạn, được theo dõi các môn thi đấu tại ASIAD 18 một cách miễn phí.
Đặc biệt là theo dõi từng bước chân của đội tuyển U23 Việt Nam là một tin cực kỳ vui đối với bất kỳ cổ động viên Việt Nam nào.
Và ngay bây giờ hãy lắng nghe sự tin yêu và những tình cảm mà cổ động viên Việt Nam.
Dành cho đội tuyển bóng đá nước nhà tại một số địa điểm xem bóng đá miễn phí tại thủ đô Hà Nội.
19 h 30 trận đấu giữa Olympic Việt Nam và Olympic Bahrain mới chính thức bắt đầu.
Nhưng từ khá sớm đã có rất đông khán giả có mặt tại các địa điểm xem bóng đá để cổ vũ đội nhà.
Phần đông trong số họ đều cảm thấy rất vui khi được theo dõi các trận đấu có bản quyền.
Từ khi mình nghe được là có bản quyền để mình xem trận từ vòng loại trực tiếp này thì rất là vui và chờ đợi.
Chờ đợi hôm nay, cả ngày hôm nay đã chờ đợi để đến 7 giờ 30 tối nay để được đi xem. Các pha bóng đáp trả, những pha bóng
Mình ra đây từ rất sớm để ngồi để lấy cái view đẹp.
Để mình có thể theo dõi đội tuyển Việt Nam.
Và mình cái động lực để mình theo dõi, theo sát đội U23 Việt Nam là từ cái vòng loại U23 chung kết.
Thì mình thấy niềm tin cho đội tuyển rất là lớn.
Thì mình chờ đợi cái điều gì đó tương tự hoặc là hơn thế từ U23 Việt Nam ở mùa giải năm nay.
Thực sự là mình thấy rất là hào hứng, rất vui khi được xem ASIAD.
Bản quyền ở trên truyền hình và mình trước trận đấu này mình cũng hy vọng một chiến thắng cho đội tuyển Việt Nam.
Theo đánh giá của mình là như vậy. Vượt.
Qua Olympic Bahrain với tỷ số 1-0 với bàn thắng của Công Phượng.
Olympic Việt Nam thẳng bước vào tứ kết, không phụ sự mong đợi của khán giả nước nhà.
Trong khi giải thể thao châu Á ASEAN 2018 đã đi được gần một nửa chặng đường.
Với nhiều cuộc đua tranh quyết liệt trên chặng đường tìm kiếm tấm huy chương danh giá cho Tổ quốc.
Thì ngay lúc này, đoàn thể thao người khuyết tật Việt Nam cũng đang hoàn tất những công việc cuối cùng.
Để chuẩn bị cho ngày xuất quân tham gia giải thể thao châu Á dành cho người khuyết tật.
ASEAN Paragame 2018 sẽ được tổ chức ngay sau khi ASEAN kết thúc.
4 năm trước, tại Incheon, Hàn Quốc, thể thao người khuyết tật Việt Nam đã giành được 29 huy chương.
Trong đó có 9 huy chương vàng xếp trong top 10 chung cuộc.
Trong lần tham dự ASEAN Paragame 3 lần này, các vận động viên tham dự đều được tuyển chọn kỹ lưỡng.
Ở một số môn chủ lực gồm bơi, điền kinh và cử tạ với lực lượng đặc biệt tinh nhuệ.
Đủ sức tranh chấp huy chương tầm châu lục.
Để giúp cho các vận động viên thể thao người khuyết tật Việt Nam.
Có điều kiện chuẩn bị tốt hơn trong những ngày tranh tài vào đầu tháng 10 tới.
Với sự giúp đỡ đồng hành của VK Frontier Hàn Quốc sẽ là nguồn động viên vật chất và tinh thần vô cùng quý báu.
Để các vận động viên thể thao người khuyết tật Việt Nam có thêm động lực.
Cũng như điều kiện tập luyện, thi đấu đạt thành tích cao hơn nữa tại kỳ ASEAN Paragame sắp tới. Tham dự Asian Paragame thì.

đồng hành của vk frontier hàn quốc sẽ là nguồn động viên vật chất và tinh thần vô cùng quý báu để các vận động viên thể thao người khuyết tật việt nam có thêm động lực
Được sự hỗ trợ của các đơn vị và người hâm mộ sẽ là ngọn lửa tiếp sức để các vận động viên thi đấu bứt phá, đồng thời hứa hẹn sự tỏa sáng, mang về nhiều huy chương danh giá cho.
Thể thao nước nhà, khẳng định vị thế của thể thao người khuyết tật Việt Nam trên đấu trường quốc tế. Chương trình xin được tiếp tục với các thông tin quốc tế. Thưa quý.